Ngành cơ khí Việt Nam hiện tại có sấp xỉ 2.000 doanh nghiệp nội địa, thế nhưng tỷ lệ nội địa vẫn ở mức thấp.
Thị trường nội địa của doanh nghiệp cơ khí Việt Nam hiện đang gặp nhiều khó khăn.
Cần nhận được sự tháo gỡ từ phía chính phủ và các bộ ngành liên quan.
Năm năm qua, với chủ trương chiến lược phát triển của chính phủ, ngành cơ khí nội địa Việt Nam hiện đã sản xuất.
Chế tạo được 8 nhóm sản phẩm đạt chất lượng tốt, tương đương nước ngoài, có lợi thế cạnh tranh.
Như nhóm chế tạo các sản phẩm kết cấu thép, hàng phi tiêu chuẩn, thi công lắp máy, thiết bị để xây dựng các nhà máy xí nghiệp.
Đã có một số doanh nghiệp cơ khí nội địa đầu tư sản xuất lắp ráp.
Song tỷ lệ nội địa hóa của ngành cơ khí mới chiếm chưa đến 30%. Thì cũng có một những năm mà có những cái chính sách tương đối đồng bộ về mặt tài chính, về mặt thúc đẩy thị trường và đầu tư công, cho nên là cũng phát triển. Nhưng mà.
Thì nó có một cái hiện tượng mà cơ khí rất khó. Theo tính toán của các chuyên gia, tổng nhu cầu về máy móc thiết bị của nước ta từ nay đến năm 2030 ước tính khoảng 350 tỷ đô la Mỹ.
Và nếu có chính sách thị trường hợp lý, ngành cơ khí Việt Nam hoàn toàn có đủ năng lực để đáp ứng đến 70% nhu cầu thị trường vào năm 2030.
Tuy nhiên hiện nay, Hiệp hội Cơ khí cho rằng hàng rào kỹ thuật trong lĩnh vực này cũng chưa đủ mạnh để có thể bảo vệ thị trường trong nước trước hàng nhập khẩu.